Như vậy, tổng số đối tượng bị bắt giữ là 8 đối tượng cùng số tang vật là 10 kg ma túy đá, 4 khẩu súng và số tiền 2 tỷ 400 triệu đồng.
Trước đó, 7 đối tượng bị bắt gồm Phan Anh Tuấn, Lê Thị Hồng Nhung, Lê Viết Cường, Nguyễn Diệu Linh, Nguyễn Minh Tùng, Nguyễn Thanh Cường và Phạm Trung Nghĩa.
Đường dây ma túy này do Phan Anh Tuấn, sinh năm 1977, quê ở Hà Nội là kẻ cầm đầu.
Sau nhiều tháng theo dõi, tối ngày 10 tháng 3 tại giao lộ Trường Chinh và Cộng Hòa, quận Tân Bình.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với Công an quận Tân Bình đã ra hiệu lệnh dừng xe ô tô do đối tượng Nghĩa điều khiển.
Kiểm tra xe, tổ công tác phát hiện dưới ghế Lê Viết Cường ngồi có 2 khẩu súng và 479 gam ma túy đá.
Từ lời khai này, lực lượng trinh sát đã khám xét nhà kẻ cầm đầu là Phan Anh Tuấn và thu giữ gần 10 kg ma túy đá đựng trong nhiều gói ni lông.
Mở rộng điều tra, công an khám xét và bắt khẩn cấp các đối tượng liên quan.
Tuấn khai nhận bắt đầu mua bán ma túy từ cuối năm 2015 từ đối tượng tên Huyền sống ở Hà Nội.
Ngày 10 tháng 3, Tuấn cho đàn em giao 0,5 kg ma túy đá cho Viết Cường thì bị bắt quả tang.
Kết thúc chuyên án, lực lượng công an đã thu giữ hơn 10 kg ma túy đá, 4 khẩu súng kèm theo đạn, 2 tỷ 400 triệu đồng cùng nhiều phương tiện liên quan.
Hiện Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Hồ Chí Minh đang hoàn tất hồ sơ xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.